Các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai tiếp tục thực hiện chi trả đợt 3 số tiền hơn 190 tỷ đồng bồi thường hỗ trợ cho người dân có đất bị thu hồi thuộc dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Trong đợt 3 có 104 hộ dân được bồi thường. Việc chi trả tiền bồi thường hỗ trợ cho người dân trong đợt 3 sẽ được thực hiện trong 2 ngày, mùng 7 và mùng 8 tháng 7.
Như vậy, tính đến nay thì các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai đã thực hiện bồi thường hỗ trợ cho 269 hộ dân với tổng số tiền là hơn 440 tỷ đồng.